Thông tin từ Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương cho biết, do ảnh hưởng của rãnh gió Tây trên cao kết hợp với không khí lạnh tăng cường yếu nên trong ngày và đêm nay ngày 9 tháng 1 ở các tỉnh Bắc Bộ có mưa, mưa vừa, riêng ở các tỉnh Tây Bắc và Việt Bắc mưa to, có nơi mưa rất to và dông. Trong cơn dông có khả năng xảy ra gió giật mạnh.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường nên trong ngày và đêm nay mùng 9 tháng 1, ở phía Đông Bắc Bộ trời rét đậm, vùng núi có nơi rét hại với nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 12 đến 15 độ, vùng núi cao dưới 8 độ.
Khu vực Hà Nội ngày và đêm nay có mưa, mưa rào, trời rét đậm với nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 13 đến 15 độ.
Trên các sông suối nhỏ thượng lưu lưu vực sông Hồng có khả năng xuất hiện một đợt lũ nhỏ, cảnh báo nguy cơ xảy ra sạt lở đất ở vùng núi phía Bắc.
Đặc biệt tại các tỉnh như Lai Châu, Sơn La, Lào Cai, Yên Bái, Hà Giang.